Thưa quý vị, như thông tin đã đưa, Việt Nam vừa ghi nhận ca mắc cúm gia cầm AH9N2 đầu tiên là nam bệnh nhân 37 tuổi.
Trú tại xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang. Trước đó thì tại tỉnh Khánh Hòa đã có ca tử vong do cúm AH5N1.
Ca tử vong do cúm gia cầm sau tới hơn 8 năm không ghi nhận, trong khi dịch cúm vẫn rải rác trên đàn gia cầm ở nhiều địa phương.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm sang người khiến cho người dân không khỏi lo lắng hoang mang.
Trên các diễn đàn mạng xã hội, nhiều cư dân mạng cũng bày tỏ băn khoăn cúm gia cầm nguy hiểm như thế nào.
Loại cúm nào thì có thể lây sang người và đâu sẽ là những giải pháp phòng tránh? Mời quý vị cùng theo dõi. Kết quả điều tra dịch tễ cho thấy trường hợp ca bệnh cúm A H9N2 sinh sống thuộc khu chợ buôn bán gia cầm. Đây là trường hợp đầu tiên tại Việt Nam. Thế nhưng
Từ năm 2015 đến năm 2023, khu vực Tây Thái Bình Dương đã ghi nhận 98 trường hợp mắc cúm AH9N2, trong đó có 2 người tử vong. Đây chính là thông tin khiến cư dân mạng không khỏi lo lắng.
Ôi trời, nguy hiểm quá, mong là nó không lây từ người sang người.
Bản thân những người chăn nuôi buôn bán, vận chuyển và giết mổ gia cầm nhiều khi cũng không dùng các biện pháp phòng bệnh, không đeo khẩu trang, găng tay, bảo sao không lây nhiễm.
Theo tôi tìm hiểu, các chủng cúm gia cầm H5, H7 và H9 có thể lây sang người.
Trong đó chủng H5 là chủng động lực cao, thường gây ổ dịch lớn và làm chết gia cầm hàng loạt, gây triệu chứng nặng và tỷ lệ tử vong rất cao khi lây nhiễm sang người.
Mọi người hết sức cẩn thận.
Còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, cúm A H9N2 thường lưu hành ở đàn gia cầm và có thể lây sang người.
Nhưng chưa thấy dịch lớn xảy ra, mới chỉ có ca bệnh đầu tiên được công bố.
Tuy vậy, chúng ta cũng phải đề phòng vì các chủng virus rất dễ.
Biến đổi thành chủng nặng hơn, hoặc vẫn chủng đó nhưng biến đổi có động lực cao hơn, lây lan nhanh hơn, triệu chứng nặng hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới cho hay, việc tiếp xúc với virus cúm gia cầm có thể dẫn đến nhiễm trùng từ các triệu chứng nhẹ.
Giống như cúm hoặc viêm mắt đến bệnh hô hấp cấp tính nặng hoặc tử vong.
Mức độ nghiêm trọng của bệnh phụ thuộc vào loại virus gây nhiễm trùng và đặc điểm của người nhiễm bệnh.
Cư dân mạng cho rằng thời tiết diễn biến thất thường.
Nước ta lại có đường biên giới dài, hoạt động giao lưu thương mại và thói quen giết mổ nhỏ lẻ cũng chính là yếu tố khiến nguy cơ dịch bệnh bùng phát.
Mình thấy nhiều người khi phát hiện gia cầm ốm vẫn cứ giết mổ và sử dụng mà không thông báo chính quyền địa phương, thật thiếu trách nhiệm.
Nhà hàng xóm nuôi rất nhiều gà, mùi hôi nồng nặc, nhiều khi thấy gà chết mà cứ vứt ra bờ kênh, không biết có bị bệnh gì không.
Mọi người đừng chủ quan, có người tử vong rồi.
Nguy cơ lây từ gia cầm sang người, rồi người sang người là rất cao.
Đặc biệt, mấy chỗ giết mổ gia cầm không đảm bảo vệ sinh an toàn sẽ là nguồn lây bệnh, bùng phát bệnh.
Bệnh cúm gia cầm trên người hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu cũng như chưa có vaccine phòng bệnh.
Để chủ động phòng chống bệnh cúm lây từ gia cầm sang người, cư dân mạng cũng truyền nhau nhiều biện pháp như không ăn gia cầm, các sản phẩm gia cầm ốm, chết và không rõ nguồn gốc.
Đảm bảo ăn chín uống sôi.
Rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán gia cầm và sản phẩm gia cầm không rõ nguồn gốc.
Hạn chế tiếp xúc, giết mổ, ăn các loại động vật hoang dã, đặc biệt là chim.
Nên tiêu hủy gia cầm tránh bùng phát dịch.
Đi chợ mua gia cầm sống về là phải rửa tay bằng xà phòng, kể cả không trực tiếp sờ vào gia cầm, vì vào chợ là nhiều vi trùng vi khuẩn lắm.
Người dân và những người chăn nuôi buôn bán có thể chủ quan cho rằng.
Gia cầm khỏe mạnh nên không.
Áp dụng các biện pháp dự phòng thường quy định như đeo khẩu trang, găng tay, rửa tay khi tiếp xúc gần.
Từ đó làm gia tăng nguy cơ nhiễm bệnh.
Hiện đang là giai đoạn chuyển mùa.
Thời tiết thay đổi bất thường là điều kiện thuận lợi cho các loại mầm bệnh phát triển, gia tăng sự tương tác giữa các chủng virus cúm.
Vì vậy, mỗi người dân cần nâng cao ý thức phòng bệnh, đảm bảo vệ sinh dịch tễ.
Khi có biểu hiện giống cúm như sốt, ho, đau ngực, khó thở.
Phải đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.
Bạn đã có những cách bảo vệ sức khỏe của mình trong giai đoạn chuyển mùa như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.